Với mong muốn tìm thêm được việc làm tại nhà để tăng thêm thu nhập.
Người phụ nữ này đã lên mạng xã hội Facebook tìm kiếm và nhanh chóng được nhận làm cộng tác viên.
Các cái tài khoản trang mạng xã hội ảo để thực hiện hành vi phạm tội cũng như là che giấu cái hành vi phạm tội của mình. Người dân cần cảnh giác trước những chiêu trò tuyển dụng việc nhẹ lương cao được quảng cáo trên mạng xã hội. Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân nên kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa giao Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương tập trung chỉ đạo các nhà đầu tư hoàn thành lắp đặt các làn thu phí tự động không dừng còn lại trước ngày 31 tháng 7 để triển khai thu phí điện tử đồng bộ trên toàn quốc kể từ ngày 1 tháng
Trong đó triển khai thu phí hoàn toàn tự động đối với tất cả các tuyến đường cao tốc.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC và công ty cổ phần giao thông số Việt Nam xử lý triệt để các lỗi kỹ thuật nhằm kết nối liên thông toàn hệ thống thu phí trong cả nước, không để xảy ra tình trạng xe đủ điều kiện bị từ chối thanh toán tại làn thu phí điện tử không dừng.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp và người dân trước ảnh hưởng của giá xăng dầu liên tiếp tăng trong thời gian qua, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa yêu cầu các cục chuyên ngành, hàng hải, đường thủy, đường sắt, Tổng cục Đường bộ Việt Nam ngay trong tháng 6 này phải rà soát để kiến nghị với chính phủ xem xét miễn giảm một số loại phí, lệ phí, các khoản thu có liên quan đến doanh nghiệp và người dân.
Một số khoản phí lệ phí tuy đã thực hiện giảm nhưng trong bối cảnh hiện nay nếu cần thiết giảm thêm cũng cần được kiến nghị chính phủ xem xét.
Ngày 27 tháng 6, các thương hiệu thép lớn trong nước đồng loạt điều chỉnh giảm giá thép xây dựng từ 150.000 đến 300.000 đồng một tấn.
Hiện giá thép xây dựng đang giao động từ 16,3 đến 17,2 triệu đồng một tấn.
Như vậy, trong vòng hơn 6 tuần, giá thép ghi nhận lần giảm thứ bảy với tổng mức giảm đến hơn 2,8 triệu đồng một tấn.
Tùy từng thương hiệu và loại thép. Nguyên nhân giá thép trong nước quay đầu giảm mạnh sau thời gian tăng nóng.
Được cho là giá phôi thép và nguyên vật liệu đầu vào có xu hướng đi xuống.
Giá nguyên vật liệu trong sản xuất thép liên tục giảm từ cuối tháng 3 đến nay, khiến thị trường thép chững lại.
Các hãng hàng không đã xúc tiến.
Mở lại các đường bay quốc tế đến Đà Nẵng.
Điều này có ý nghĩa đặc biệt giúp thành phố khôi phục mạng lưới đường bay.
Tạo đà phát triển du lịch cũng như hoạt động kinh tế đầu tư.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Ngày 22 tháng 6, hãng hàng không lớn nhất Hàn Quốc Korean Air đã mở lại đường bay Incheon, Hàn Quốc.
Đến Đà Nẵng với tần suất hai chuyến một tuần.
Dự kiến hãng sẽ khai thác chuyến bay thường kỳ từ 27 tháng 7 với tần suất một chuyến mỗi ngày.
Đây là sự kiện hết sức quan trọng đối với ngành hàng không và du lịch Đà Nẵng.
Bởi thị trường Hàn Quốc vốn đứng đầu thị trường khách quốc tế của thành phố.
Và hãng hàng không Korean Air không chỉ là hãng hàng không lớn nhất Hàn Quốc.
Xét về số lượng tàu bay và mạng lưới bay.
Mà còn là hãng tiên phong khai thác các điểm đến mới, tạo ra động lực thị trường.
Sự kiện Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á có tác động tích cực.
Đến quyết định của hãng.
Trong việc quyết định bay trở lại. Các hãng hàng không khác của Hàn Quốc.
Cũng đang chờ để mở lại các đường bay và tăng cường các chuyến bay.
Thông qua cái diễn đàn đường bay châu Á năm 2022 vừa được tổ chức thành công.
Tại thành phố Đà Nẵng thì ngành du lịch của thành phố Đà Nẵng cũng đã làm việc.
Với nhiều hãng hàng không, đặc biệt là các hãng hàng không đã mở các đường bay.
Tới với thành phố của chúng ta trước năm 2019 và xúc tiến mở thêm một số.
Đường bay mới từ các thị trường tiềm năng.
Ngày 25 tháng 6, hãng hàng không trong nước Vietjet Air đã ký cam kết hợp tác.
Với thành phố Đà Nẵng, hãng hàng không này chính thức công bố mở loạt 7 đường bay quốc tế.
Kết nối Đà Nẵng với Singapore, Hàn Quốc và Ấn Độ.
Những sự kiện này là những dấu mốc trong việc khôi phục phát triển mạng lưới đường bay quốc tế.
Về phía Đà Nẵng, thành phố cũng đã chuẩn bị sẵn sàng để đáp ứng cơ sở hạ tầng.
Cũng như công tác phục vụ tốt nhất khi mạng lưới đường bay, đặc biệt là mạng lưới đường bay quốc tế được phục hồi.
Chúng tôi cũng đã sẵn sàng từ ngày 30 tháng 6 là chúng tôi sẽ mở lại toàn bộ nhà ga.
Trong đó có 54 quầy thủ tục, 4 quầy mobile check-in và các cái hạ tầng khác ở ga đến.
Trong tháng 10 tới thì chúng tôi sẽ đưa vào hoạt động các hệ thống.
Kiosk check-in, self bag drop và cửa khởi hành tự động để mà nâng cái công suất phục vụ của nhà ga lên.
Việc các hãng hàng không khôi phục lại và khai thác các đường bay quốc tế trực tiếp tới Đà Nẵng.
Có ý nghĩa quan trọng đối với thành phố, quyết định trong việc phục hồi thị trường khách quốc tế.
Đồng thời mở ra thêm nhiều cơ hội thúc đẩy kinh tế thương mại, đầu tư kinh doanh giữa Đà Nẵng.
Với các thành phố, quốc gia trong khu vực.